Chi nhánh thương vụ Việt Nam tại tỉnh Nam Ninh và tỉnh Quảng Châu của Trung Quốc cho biết.
Ước tính diện tích trồng quả vải của Trung Quốc năm nay là vào khoảng 533.000 ha.
Và dự kiến tổng sản lượng sẽ đạt hơn 2,5 triệu tấn, tăng 11% so với năm ngoái.
Do thời tiết, vụ quả vải năm nay tại Trung Quốc bắt đầu thu hoạch sớm hơn khoảng nửa tháng so với mọi năm.
Và dự kiến sẽ kéo dài thêm khoảng 2 tháng, kết thúc vào khoảng đầu tháng 7.
Dự báo sản lượng quả vải bán ra thị trường vào các tháng như sau.
Tháng 4 khoảng 55,8 nghìn tấn, tháng 5 khoảng trên 536 nghìn tấn, giảm 7,7% so với cùng kỳ năm trước.
Tháng 6 khoảng 1,11 triệu tấn, tăng 115,8%, tháng 7 khoảng 109.000 tấn, giảm 25,6%.
Hiện trên thị trường và các trang bán hàng trực tuyến tại Trung Quốc đều đã bán quả vải.
Quả vải Hải Nam hiện được thu hoạch sớm nhất, tiếp đến là Quảng Đông và các địa phương khác.
Ngày 9 tháng 5 năm 2020, trang mạng mua sắm trực tuyến Taobao của Trung Quốc đã bắt đầu triển khai chuyên đề tiêu thụ quả vải.